Ngay vào thời điểm này, niềm hân hoan háo hức chờ đón thời khắc thiêng liêng đã lan tỏa trong từng căn nhà, nơi các gia đình cùng nhau quây quần bên mâm cơm tất niên.
Và trong không khí rộn ràng này, thay mặt cho những người làm chương trình, xin được kính chúc quý vị khán giả một năm mới an khang, thịnh vượng, bình an và hạnh phúc.
Và trong thời khắc thiêng liêng chuyển giao giữa năm cũ và năm mới này, những người làm truyền hình nhân dân chúng tôi xin được trân trọng dành tặng tới quý vị khán giả.
Những người đã đồng hành cùng kênh truyền hình nhân dân trong suốt 3 năm qua, một chương trình thời sự đặc biệt.
Chương trình là lời tri ân chân thành nhất mà chúng tôi muốn gửi tới quý vị khán giả.
Chương trình đặc biệt trong buổi tối cuối cùng của năm cũ Đinh Dậu 2017 sẽ bao gồm 5 phần.
Đó là những câu chuyện đầy ý nghĩa đã được các phóng viên của Truyền hình Nhân dân ghi nhận trải dọc theo chiều dài của đất nước.
Cũng như ở các quốc gia trên thế giới, trước khoảnh khắc chuyển giao giữa năm cũ và năm mới.
Và rất nhiều điều bất ngờ lý thú mà chương trình sẽ dành tặng cho quý vị khán giả trong buổi tối đặc biệt ngày hôm nay.
Mời quý vị cùng theo dõi. Còn bây giờ sẽ là những thông tin chính sẽ có trong chương trình.
Phát huy tinh thần yêu nước, phát triển đất nước nhanh, bền vững.
Chúng ta cần phát huy cao độ sức mạnh của lòng yêu nước, tinh thần đoàn kết, ý chí tự lực, tự cường, tranh thủ thời cơ, vượt qua thách thức để vững bước đi lên.
người dân cả nước rộn ràng chuẩn bị đón năm mới mẫu tuất hai nghìn mười tám
Thưa quý vị, ngay trước thềm năm mới Mậu Tuất 2018, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã dành cho truyền hình nhân dân.
Một cuộc phỏng vấn về những thành tựu phát triển kinh tế xã hội, quốc phòng an ninh trong năm 2017 vừa qua.
Theo Chủ tịch nước Trần Đại Quang, đất nước mặc dù còn nhiều khó khăn nhưng với những thành tựu to lớn đã đạt được.
Thế và lực, sức mạnh tổng hợp, uy tín quốc tế của đất nước ngày càng được nâng cao, tạo ra những tiền đề quan trọng.
Để tiếp tục thực hiện thắng lợi các.
Mục tiêu và nhiệm vụ mà Đại hội lần thứ 12 của Đảng đã đề ra.
Những thành tựu đạt được khá toàn diện trên các lĩnh vực đã góp phần củng cố niềm tin, tạo không khí phấn khởi trong toàn xã hội.
Tạo đà thuận lợi, đưa đất nước tiếp tục phát triển bền vững, được cộng đồng quốc tế ghi nhận và đánh giá cao.
Liên Hợp Quốc đã xếp hạng chỉ số phát triển bền vững của Việt Nam năm 2017 ở thứ hạng 68 trên 157 quốc gia, vùng lãnh thổ.
Tăng 20 bậc so với năm 2016. Có thể khẳng định.

tạo không khí phấn khởi trong toàn xã hội tạo không khí phấn khởi trong toàn xã hội
Tổ quốc được giữ vững, quốc phòng an ninh được tăng cường, an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội được bảo đảm. Công tác xây dựng Đảng, xây dựng hệ thống chính trị trong sạch vững mạnh được tập trung lãnh đạo, chỉ đạo và đạt được những kết quả quan trọng.
Chủ tịch nước nhận định, năm 2017 là năm đặc biệt trong lịch sử ngoại giao nước nhà.
Trong bối cảnh tình hình thế giới và khu vực đang biến đổi nhanh chóng, phức tạp và khó lường.
Song công tác đối ngoại đã được tiến hành chủ động, tích cực và đã thu được những thành tựu to lớn.
Trong việc thực hiện những mục tiêu và lợi ích chiến lược của đất nước.
liên hợp quốc đã xếp hàng chỉ số phát triển bền vững của việt nam năm hai nghìn mười bảy ở thứ hạng sáu mươi tám trên một trăm năm mươi bảy quốc gia vùng lãnh thổ
Từ bên ngoài cho công cuộc phát triển đất nước, nâng cao đời sống nhân dân.
Trong bối cảnh kinh tế thế giới phục hồi chưa đồng đều và chưa vững chắc, xu thế bảo hộ mậu dịch gia tăng.
Chúng ta đã thúc đẩy mạnh mẽ hợp tác kinh tế, thương mại, đầu tư với các nước.
Cả trên bình diện song phương và đa phương.
Đồng thời góp phần quan trọng.
Định hình các liên kết kinh tế thương mại tại khu vực.
Trong dịp tuần lễ cấp cao APEC.
Ta đã đóng vai trò tích cực nhằm duy trì và thúc đẩy tiến trình đàm phán Hiệp định Đối tác Xuyên Thái Bình Dương toàn diện và tiến bộ.
Hoạt động thương mại và thu hút đầu tư nước ngoài năm nay đều đạt kết quả cao hơn.

Hoạt động đối ngoại, hội nhập và hợp tác quốc tế trên các lĩnh vực ngoại giao, quốc phòng, an ninh.
Cả trên bình diện song phương và đa phương, đã góp phần bảo vệ vững chắc chủ quyền, thống nhất, toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc.
Bảo đảm an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội.
Trên cương vị người đứng đầu nhà nước, Chủ tịch nước Trần Đại Quang cũng thẳng thắn nhìn nhận những mặt còn hạn chế.

Chúng ta vui mừng, tự hào trước những thành tựu to lớn của đất nước, đồng thời phải rất nghiêm túc, thẳng thắn nhìn nhận những mặt còn hạn chế.

Có thể nói năm 2017 là năm mà chính phủ đã tập trung và bỏ ra nhiều công sức cho một chính phủ kiến tạo.
Những con số biết nói đã lần lượt xuất hiện. Lần đầu tiên sau nhiều năm, tăng trưởng GDP đạt 6,81%, kinh tế vĩ mô ổn định, lạm phát được kiểm soát, 13 trên 13 chỉ tiêu Quốc hội giao đều đạt và vượt.
Trong đó đáng chú ý là kim ngạch hàng hóa xuất khẩu năm 2017 ước tính đạt 214 tỷ đô la Mỹ, tăng 21,1% so với năm trước.
Tổng kim ngạch xuất nhập khẩu lần đầu tiên vượt mốc 400 tỷ đô la Mỹ, trong đó xuất siêu đạt 2,7 tỷ đô la Mỹ. Đây là mức tăng cao nhất trong nhiều năm qua.
Có được kết quả này là sự chỉ đạo quyết liệt của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ trong năm vừa qua.
Với khẩu hiệu thực thi là nói đi đôi với làm, hành động và hành động, Thủ tướng và Chính phủ đã quyết liệt tháo gỡ, chấn chỉnh, xây dựng, thúc đẩy, cắt giảm thủ tục hành chính.
tạo thuật lợi cho người dân và các nhà hàng
Và doanh nghiệp là một trong những giải pháp thực hiện chính phủ kiến tạo mà Bộ Công Thương là bộ đi đầu trong lĩnh vực này.
Với việc bãi bỏ gần 700 điều kiện kinh doanh, chiếm đến hơn một nửa số điều kiện mà bộ này quản lý.
Dưới sự chỉ đạo của chính phủ, các bộ ngành khác cũng không thể ngồi yên.
Đầu tháng 12, Bộ Xây dựng đã đề xuất để bãi bỏ 41,3% tổng số điều kiện kinh doanh, đơn giản hóa 43,7 điều kiện kinh doanh thuộc trách nhiệm của Bộ.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cũng đề xuất bãi bỏ 34,2% điều kiện kinh doanh và cắt giảm 56,5% thủ tục hành chính do mình quản lý.

Tư duy quản lý của nhà nước mới theo hướng kiến tạo, nhấn mạnh vào các cơ chế hậu kiểm, vận dụng tích cực vai trò của người dân vào thị trường trong công tác giám sát.
Việc xóa bỏ rào cản gia nhập thị trường cho hàng loạt các ngành nghề, tạo điều kiện cho người dân tham gia hoạt động kinh doanh, sản xuất có lợi nhuận.
Bên cạnh đó, việc tích cực xóa bỏ hơn 3.400 điều kiện kinh doanh đã khiến môi trường kinh doanh ở Việt Nam minh bạch hơn.
Tránh tình trạng cơ quan quản lý nhà nước lợi dụng điều kiện kinh doanh để làm khó doanh nghiệp hoặc trục lợi. Trên cái tinh thần xây dựng một chính quyền kiến tạo, liêm chính và hành động, thì Văn phòng Chính phủ, các bộ ngành trung ương và chính quyền các địa phương trong thời gian vừa qua đã nỗ lực hành động theo hướng đó. Và
Mối quan hệ công tác phối hợp rất chặt chẽ giữa chính quyền địa phương, giữa các bộ ngành của Trung ương và Văn phòng Chính phủ.
Theo tôi đã được đẩy lên một cái mức mới cao hơn và cái hiệu lực, hiệu quả quản lý nhà nước đã được tăng lên.
Trên tinh thần tháo gỡ vướng mắc, giải quyết kịp thời và không gây phiền hà cho các bộ, cơ quan, doanh nghiệp.
Việc bãi bỏ các điều kiện kinh doanh vì thế thực sự là điểm nhấn lớn nhất trong việc dọn dẹp môi trường kinh doanh ở Việt Nam.
Văn phòng Chính phủ đã thể hiện cái tinh thần hành động, đã tập hợp các ý kiến của các doanh nghiệp phản ánh.
Để làm sao để cho tháo gỡ cho các doanh nghiệp có thể phát triển hơn và để cho sự tuân thủ ở các bộ, các ngành, các địa phương càng ngày càng tốt hơn.
Có thể nói rất là rành mạch, rõ ràng và hợp lý.
Và chính vậy nó có sức thuyết phục và đồng thời nó cũng tạo ra một cái nền tảng rất thuận lợi để các bộ ngành có thể hợp tác và cùng làm việc.
Có thể nói, với thông điệp được đưa ra là xây dựng chính phủ kiến tạo, liêm chính, hành động vì người dân và doanh nghiệp.
Khẩu hiệu thực thi là nói đi đôi với làm, hành động và hành động.
Người đứng đầu chính phủ đã gây dựng được lòng tin trong dân qua kết quả đạt được về kinh tế xã hội năm 2000.
Đây là bước đột phá của năm.
Và cũng là nền tảng vững chắc tạo đà phát triển cho những năm tiếp theo.
Thưa quý vị, song hành cùng những thành tựu kinh tế xã hội của đất nước, công tác đối ngoại trong năm 2017 đã được triển khai một cách chủ động, tích cực, quyết liệt.
Nâng tầm cả về song phương và đa phương, phục vụ những mục tiêu chiến lược lớn đã được Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 12 đề ra.
Kết quả năm 2017 được đánh giá là một trong những năm thành công nhất của đối ngoại Việt Nam.
Trong năm qua.
trong năm qua
Bao trùm và nổi bật là việc Việt Nam đã đảm nhiệm xuất sắc vai trò chủ nhà năm APEC 2017, mà đỉnh cao là tuần lễ cấp cao APEC tại thành phố Đà Nẵng.
Phóng viên Truyền hình Nhân dân đã có cuộc trao đổi với Thứ trưởng Thường trực Bộ Ngoại giao Bùi Thanh Sơn về thành tựu đối ngoại năm 2017 và những định hướng trong năm 2018.
Mời quý vị khán giả cùng theo dõi.
Ngoại giao Việt Nam đã trải qua một năm Đinh Dậu với nhiều những dấu ấn quan trọng.
Đầu tiên phải kể đến thành công của năm APEC.
Năm 2017 đã nâng cao rõ rệt vị thế quốc tế của Việt Nam.
Qua việc đảm nhiệm thành công vai trò chủ nhà, điều phối và điều hành các hoạt động của APEC, cũng như qua việc tận mắt chứng kiến những thành tiệu kinh tế xã hội của Việt Nam.
Các đối tác thực sự đánh giá cao, tin tưởng vào vai trò của Việt Nam, có cách nhìn mới về một đất nước Việt Nam năng động, bản lĩnh, hội nhập, sáng tạo.
Đây là tiền đề để chúng ta tự tin bước vào giai đoạn phát triển mới của đất nước với những chủ trương và biện pháp hội nhập quốc tế tích cực, chủ động và sâu rộng hơn.
Chưa bao giờ chỉ trong một năm, các nhà lãnh đạo Việt Nam có tới 9 chuyến thăm với tất cả các cường quốc hàng đầu khu vực và trên thế giới.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng thăm Trung Quốc, Chủ tịch nước Trần Đại Quang thăm cấp nhà nước tới Trung Quốc và Liên bang Nga, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc thăm Nhật Bản.
Và là nhà lãnh đạo Đông Nam Á đầu tiên tới thăm Hoa Kỳ sau khi Tổng thống Donald Trump lên nắm quyền.
Gần đây, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân thăm Singapore và Australia ngay sau khi hai nước tuyên bố sẽ sớm thiết lập quan hệ đối tác chiến lược.
Trong lịch sử ngoại giao Việt Nam cũng chưa bao giờ có những dấu ấn đáng nhớ như năm 2000.
Đó là Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình thăm Việt Nam chỉ chưa đầy một tháng sau Đại hội Đảng Cộng sản Trung Quốc lần thứ 19.
Và với chuyến thăm cấp nhà nước tới Việt Nam, Tổng thống Donald Trump đã trở thành Tổng thống Hoa Kỳ đầu tiên thăm Việt Nam ngay trong năm đầu tiên của nhiệm kỳ.
Ngoại giao đã thực sự góp phần quan trọng quảng bá hình ảnh đất nước, khẳng định Việt Nam là điểm đến an toàn, thân thiện, hấp dẫn của các nhà đầu tư.
Du lịch góp phần nâng cao sức mạnh mềm của đất nước. Lời đầu tiên xin được chân thành cảm ơn Thứ trưởng đã dành thời gian cho truyền hình Nhân dân. Thưa Thứ trưởng, năm 2017 sẽ đi vào lịch sử ngoại giao nước nhà như là một năm rất thành công về mặt đối ngoại, có ý nghĩa quan trọng. Vậy thì Thứ trưởng có thể cho biết những thành tựu trong năm vừa qua? Chúng ta đã
Với tất cả các đối tác trên thế giới đi vào chiều sâu, ổn định và bền vững hơn. Đặc biệt là cái quan hệ của Việt Nam với các cái nước láng giềng ở trong khu vực được củng cố bước rất chặt, cái sự tin cậy chính trị tăng lên rất cao và cái quan hệ giữa hai bên có đan xen về lợi ích rất lớn.
Tạo cái thế rất vững chắc cho chúng ta trong cái việc giữ được cái môi trường hòa bình ổn định, đồng thời cũng tranh thủ được sự hợp tác để phục vụ phát triển đất nước.
Chúng ta cũng tận dụng tất cả những cơ hội đó để mà có các cái hoạt động của các cái doanh nghiệp, kết nối các doanh nghiệp và từ đó các doanh nghiệp của chúng ta cũng bắt đầu vươn ra bên ngoài.
Đồng thời cũng kéo thu hút được các doanh nghiệp các cái nước vào đầu tư làm ăn ở Việt Nam.
Do đó cái con số mà đầu tư vào Việt Nam năm 2017 cũng tăng lên con số kỷ lục, nó khoảng độ đạt được khoảng 36 tỷ đô la, cả đầu tư trực tiếp và đầu tư gián tiếp.
Với sự triển khai rất mạnh mẽ của Bộ Ngoại giao trong công tác bảo hộ công dân thì năm qua nên là như vậy, chúng tôi chỉ lấy một số liệu là có khoảng độ 5.500 ngư dân của chúng ta ở nước ngoài.
Là bị vi phạm.
Lúc này cũng đang lất phất mưa xuân, nhiệt độ đêm nay sẽ dao động trong khoảng 18 độ, đủ để mọi người cảm thấy se se lạnh nhưng vẫn cảm nhận được sự ấm áp của Tết đoàn viên.
Trong khi đó, ở các tỉnh miền Trung, lúc này trời cũng đã chuyển mây nhiều hơn, nhưng lượng ẩm trong không khí ít hơn Bắc Bộ. Vì thế không đủ để tạo ra những cơn mưa xuân, nhưng nó cũng mang tới cho miền Trung cảm giác mát mẻ, se se lạnh, tương đối dễ chịu.
Không có những cơn mưa lất phất như Hà Nội, ở thành phố Đà Nẵng trong đêm giao thừa.
Trời sẽ tạnh ráo và nhiệt độ ngoài trời phổ biến là 21 độ, gió đông bắc đến đông thổi nhẹ.
Còn với vùng đất phương Nam, không khí sôi động dường như cũng làm cho nền nhiệt cao hơn cùng với tiết trời tạnh ráo.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, nơi hàng ngàn người đang tập trung ở đường Hoa Nguyễn Huệ để đón năm mới thì lúc này trời không mưa, gió nhẹ và đến đêm thì nhiệt độ sẽ dao động trong khoảng 24 độ, khá là mát mẻ.
Như vậy là thời tiết trên cả nước đều khá chiều lòng người và thuận lợi cho hoạt động vui.
Chơi, ngắm pháo hoa đón giao thừa.
Và sau đây xin mời quý vị và các bạn cùng trở lại với những thông tin tiếp theo của bản tin thời sự.
Vâng, vừa rồi là những thông tin về thời tiết đêm giao thừa và ngay sau đây, phóng viên Hoàng Đồng sẽ cho chúng ta biết được công tác bảo đảm an ninh trật tự trong đêm giao thừa.
Xin mời phóng viên Hoàng Đồng.
Và mặc dù thời tiết của Hà Nội về đêm thì tương đối là lạnh.
Tuy nhiên, để đảm bảo cho người dân Hà Nội được vui Tết đón xuân thì các lực lượng của Công an thành phố Hà Nội đã triển khai các cái kế hoạch nhằm đảm bảo cho việc người dân vui Tết đón xuân.
Và đứng ngay cạnh tôi đây là Đại úy Nguyễn Tiến Cử, Phó Đại đội trưởng Đại đội 1, Tiểu đoàn Cảnh sát cơ động số 2, Trung đoàn Cảnh sát cơ động Hà Nội.
Xin chào đồng chí ạ.
Dankscheen.
Thưa đồng chí, để người dân được vui Tết đón xuân an toàn và cũng như là duy trì cái trật tự xã hội trên địa bàn.
Thì lực lượng cảnh sát cơ động nói riêng và công an thành phố nói chung đã có những biện pháp như thế nào nhằm đảm bảo cho người dân được có một cái Tết, một cái không khí đêm giao thừa an toàn.
Thực hiện ý kiến chỉ đạo của đồng chí Giám đốc Công an thành phố Hà Nội để đảm bảo cho nhân dân thủ đô vui xuân đón Tết.
Thì trung đoàn cũng triển khai các kế hoạch đến các đơn vị, nhất là trực trong đêm giao thừa trực 100.
thực hiện ý kiến trì đạo của đồng chí giám đốc công an thành phố hà nội để đảm bảo cho nhân dân thủ đô vui xuân đón tết một cái không khí đêm giao thừa an toàn
Phối hợp với công an các địa bàn để đảm bảo an ninh trật tự, phối hợp tăng cường tuần tra vũ trang, tuần tra nhân dân trên các tuyến, lĩnh vực và các địa bàn trọng điểm.
Nhằm ngăn chặn không để xảy ra tình trạng mất an ninh trật tự, an toàn giao thông cũng như là tình trạng đốt pháo nổ.
Đồng thời sẽ đẩy mạnh tuyên truyền sâu rộng trong nhân dân, cảnh báo các phương thức hoạt động, các cái thủ đoạn hoạt động của các đối tượng phạm tội để nhân dân cảnh giác phòng ngừa.
Đặc biệt là tại các khu vực trung tâm, các khu vực tổ chức bắn pháo hoa, công tác đảm bảo an ninh trật tự sẽ được chú trọng tuyệt đối.
Và xin được trở lại trường quay với biên tập viên Thanh Tú và biên tập viên Mỹ Linh.
Vâng, xin được cảm ơn những thông tin vừa rồi của phóng viên Hoàng Đồng và xin được chuyển sang các thông tin đáng chú ý khác.
Tuy nhiên, ở thời khắc đó vẫn có một nơi mà họ không thể rời được nhiệm vụ để cùng đón khoảnh khắc giao thừa với người thân và gia đình.
Ở đó thì khắp các phòng bệnh, các bác sĩ, điều dưỡng viên vẫn miệt mài giành lấy từng hy vọng sống mong manh cho bệnh nhân.
Mời quý vị đến với những ghi nhận ngay sau đây của biên tập viên Hạnh Dung.
Vâng, xin cảm ơn anh Thanh Tú và chị Mai Linh.
Mặc dù là tối 30 nhưng công tác ứng trực cấp cứu tại bệnh viện vẫn được đảm bảo như những ngày thường.
Bệnh viện Việt Đức cho biết, thực hiện theo chỉ thị của Bộ Y tế, công tác trực cấp cứu tại viện vẫn được thực hiện 24 trên 24.
Nhằm chủ động trong mọi quá trình cấp cứu, tiếp nhận điều trị kịp thời cho người dân trong đêm 30 và những ngày lễ Tết Nguyên đán.
Để đảm bảo cấp cứu điều trị kịp thời cho bệnh nhân dịp Tết Nguyên đán.
Bộ Y tế yêu cầu các bệnh viện ứng trực theo 4 cấp, niêm yết danh sách cán bộ trực công khai theo ngày.
Bên cạnh đó, Bộ Y tế cũng chỉ đạo các cơ sở y tế sẵn sàng về mọi mặt.
Từ thuốc, máu, dịch truyền, vật tư đến trang thiết bị y tế.
Và đảm bảo phòng chống rét cho người bệnh trong quá trình khám chữa bệnh tại bệnh viện.
Vâng thưa quý vị, thời điểm năm mới đến là một thời khắc vô cùng thiêng liêng và ý nghĩa.
Ai cũng muốn ở bên cạnh gia đình để cùng chia sẻ khoảnh khắc này.
Thế nhưng ở đây vẫn có.
Những con người đang âm thầm lặng lẽ, túc trực, sẵn sàng đảm bảo sự an toàn cho người dân.
Giành giật sự sống cho những người bệnh.
Và bên cạnh tôi bây giờ là bác sĩ Lê Nguyên Vũ.
Bác sĩ của khoa cấp cứu Bệnh viện Việt Đức.
Vâng, xin chào bác sĩ ạ.
Rồi, chào bạn.
Thưa bác sĩ, bác sĩ có thể chia sẻ một chút là trong những ngày Tết Nguyên đán.
Thì công tác ứng trực cấp cứu tại bệnh viện đã được bố trí như thế nào?
Đối với Bệnh viện Đức thì cấp cứu ngoại khoa là một thế mạnh của bệnh viện đã từ nhiều năm nay.
Và đặc biệt là trong những cái dịp Tết Nguyên đán như này.
Thì bệnh viện đã lên kế hoạch trước một tháng.
Để bố trí huy động rất là toàn bộ tổng lực, nhân lực và vật lực.
Vào các vị trí để đảm bảo.
Trong những ngày Tết chúng tôi có đầy đủ các bác sĩ.
Rồi là các phương tiện để đảm bảo tập trung cứu chữa.
Cho người bệnh mà đến bệnh viện Việt Đức.
Trong cái mấy ngày Tết cổ truyền của dân tộc.
Thì thực tế là mỗi một tua trực trong cái ngày Tết này.
Thì chúng tôi huy động từ khoảng 18 đến 20 bác sĩ.
Gồm đầy đủ các chuyên ngành.
Và đặc biệt là đối với cả bệnh viện Đức.
Đặc biệt là có đặc điểm là rất nhiều bệnh viện bệnh nhân bị tai nạn giao thông.
Thì trong mỗi tua trực chúng tôi đều có 3 bác sĩ.
Chấn thương và hai bác sĩ sọ não.
Để có thể giải quyết được kịp thời và nhanh chóng tất cả các bệnh nhân đến viện.
Các bác sĩ có thể chấn thương và sọ não.
Có thể cùng một lúc chia nhau ra vừa trong nhà mổ.
Vừa giải quyết bệnh nhân mới đến.
Phân loại và cho những chỉ định điều trị kịp thời.
Thưa bác sĩ thì trong những ngày Tết này.
Thì bác sĩ có khuyến cáo gì đến người dân đôi chút.
Để người dân có một cái Tết an toàn và mạnh khỏe.
Đối với khuyến cáo đối với người dân tham gia.
Giao thông dịp Tết Nguyên đán thì chúng tôi cũng đã khuyến cáo nhiều năm.
Một là chúng khi mà tham gia giao thông ngày Tết.
Thì các bạn phải đội mũ bảo hiểm.
Để bảo vệ cái đầu khỏi những chấn thương.
Để lại tránh để lại những di chứng nặng nề.
Thứ hai là chúng ta trong những ngày Tết thì chúng ta không nên uống rượu bia.
Bởi vì khi mà uống rượu bia quá nhiều trong những ngày Tết.
Thì nếu bị tai nạn đến Việt Đức.
Làm gây khó khăn trong công tác chẩn đoán.
Và thậm chí là.
Những cái thương tổn.
Những cái thương tổn mà.
Những bệnh nhân chấn thương sọ não.
Thì nó lại nặng hơn so với bình thường.
Và nếu mà qua được cơn nguy kịch.
Chỉ để lại những di chứng rất là nặng nề.
Đối với cả bản thân bệnh nhân.
Đối với gia đình.
Và cũng là một gánh nặng đối với xã hội.
Xin cảm ơn những chia sẻ của anh.
Xin kính chúc anh cùng toàn thể đội ngũ y bác sĩ.
Một năm mới an khang và thịnh vượng.
Vâng, và bây giờ xin mời quý vị và các bạn.
Quay trở lại với.
Trường quay của bản tin đặc biệt.
Truyền hình Nhân dân.
Vâng, bên cạnh những bác sĩ đang phải.
Giành giật từng hy vọng sống mong manh.
Cho những người bệnh trong dịp Tết Nguyên đán này.
Thì còn có các chiến sĩ đang âm thầm.
Làm nhiệm vụ xuân canh biển.
Cũng vẫn miệt mài với công việc.
Chắc tay súng, vững ý chí, vượt qua mọi khó khăn.
Để bảo vệ vùng biển thiêng liêng của Tổ quốc.
Và để tiếp thêm sức mạnh.
Cho các cán bộ chiến sĩ.
Những người thân, gia đình, bạn bè, đồng nghiệp.
Và đặc biệt là người vợ nơi hậu phương.
Vẫn luôn dõi theo, tự hào.
Và động viên người chồng.
Hoàn thành trọng trách mà Đảng, Nhà nước.
Và nhân dân đã giao phó.
Bảo vệ sự bình yên trên biển.
Trong những ngày Tết.
Và đây cũng là mệnh lệnh từ chính trái tim.
Của những người chiến sĩ cảnh sát biển Việt Nam.
Đối với một người vợ của một người lính thì thứ nhất là phải.

Biết thông cảm.
Và chia sẻ công việc với chồng của mình.
Và thứ hai là.
Nói chung là.
Phải cố gắng.
Để mà vượt qua được tất cả.
Rồi mọi chuyện thì.
Nó cũng sẽ qua hết.
Chỉ còn một ngày nữa thôi.
Chồng chị tiếp tục lên đường.
Làm nhiệm vụ trên biển.
Chị lại lặng lẽ ngồi chuẩn bị cho chồng.
Những bộ quân phục và ba lô.
Tạm thời chia tay anh lên đường.
Thực hiện sứ mệnh bảo vệ Tổ quốc.
Trong khoảnh khắc chào đón năm mới 2019.
Lấy nhau được một năm.
Và đây cũng là cái Tết đầu tiên.
Chị đón Tết một mình.
Trong căn nhà công vụ này.
Thiếu vắng người chồng bên cạnh.
Một mình lo toan bộn bề.
Chỉ còn một tuần nữa.
Là đến ngày sinh nở đón đứa con đầu lòng.
Khó khăn là vậy.
Chị Dung vẫn kìm nén trong lòng.
Động viên chồng yên tâm.
Vững vàng phụng sự Tổ quốc.
Khi mà nhìn thấy con của mình.
đó là một cái tất cả
Chào đời một cách khỏe mạnh.
Thì lúc đấy thì người đầu tiên em gọi.
Cũng sẽ là chồng của mình.
Và gửi cho chồng những cái bức hình.
Mà đầu tiên khi mà con chào đời cho chồng.
Để mà lúc đấy anh có thể.
Nhìn thấy con.
Và sẽ vui.
Và hoàn thành tốt được cái công việc của mình.
Tổ quốc đã giao nhiệm vụ cho mình.
Mình sẽ cố gắng hoàn thành nhiệm vụ.
Và cũng là một cái niềm tự hào của con mình.
Sau là biết người cha mình.
Tuy mình đã không được ở nhà.
Nhưng mà cha mình đã đi công tác.
Và đã đi làm việc.
Để phục vụ bảo vệ.
Cái sự bình yên của tất cả mọi người.
Trong những ngày cận kề đầu xuân năm mới.
Chúng tôi theo chân đồng đội.
Tới thăm gia đình chiến sĩ Vương Đăng Ba.
Thuyền phó tàu quân sự.
Tàu 6001.
Cả một năm công tác trên biển.
Và bao năm trực Tết.
Tết này, niềm vui được nhân đôi.
Khi anh được nghỉ phép.
Đón Tết với vợ con trong ngôi nhà nhỏ này.
Đặc thù công việc thường xuyên.
Phải đi công tác xa nhà.
Mọi công việc lớn bé.
Đều do bàn tay người vợ hiền.
Một lòng yêu thương anh.
Biết thông cảm chia sẻ mọi khó khăn.
Gian khổ với công việc của chồng.
Thay anh chăm sóc bố mẹ hai bên.
Nuôi dạy con.
mỗi khi anh đi công tác
Vắng nhà dài ngày.
Đã là vợ của.
Một chiến sĩ cảnh sát biển.
Thì mình lại.
Vẫn khắc phục những cái khó khăn đó.
Dù không có đàn ông ở nhà.
Nhiều lúc nó vẫn có.
Nhiều cái nó.
Nhưng mà mình vẫn phải khắc phục.
Làm sao là.
Để làm một hậu phương vững chắc.
Để cho chồng an tâm.
Thực hiện tốt công việc.
Cứ sau mỗi chuyến thi công tác dài ngày.
Những ngày nghỉ phép.
Anh lại được đoàn tụ cùng gia đình.
Anh dành toàn bộ thời gian ngắn ngủi.
Để chơi đùa với cậu con trai.
Chưa đầy 2 tuổi.
Giọng nói bi bô của con.
Đã bù đắp cho anh những ngày trực chiến.
Trên biển xa nhà.
Đối với những gia đình.
Những cái đồng chí mà cán bộ chiến sĩ.
Đã có gia đình, vợ con.
Thì chúng tôi cũng thành lập.
Những cái đoàn công tác.
Đến thăm hỏi, động viên gia đình.
Và cái hậu phương gia đình thì.
Qua nắm bắt.
Thì cũng là luôn luôn là yên tâm công tác.
Các đồng chí mà trực trên biển.
Cũng như trực tại đơn vị.
Xa gia đình thì.
Hiện nay thì.
Cũng tin tưởng tuyệt đối.
Yên tâm với gia đình của mình.
Và cũng là sẵn sàng hoàn thành tốt nhiệm vụ trong kỳ thi.
Những ngày đầu xuân.
Ai cũng có ước muốn chung vui bên người thân.
Nhưng nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc.
Xà Phó là cao cả và thiêng liêng.
Sự tần tào, chịu đựng.
Hy sinh thầm lặng của hậu phương chiến sĩ.
Là niềm vui vững chắc.
Để các chiến sĩ cảnh sát biển.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Bảo vệ toàn vẹn lãnh thổ thiêng liêng của Tổ quốc.
Còn đối với các chiến sĩ lực lượng vũ trang.
Đang làm nhiệm vụ.
Tại huyện đảo Cồn Cỏ và Lý Sơn.
Dịp Tết đến xuân về.
Còn mang một ý nghĩa đặc biệt.
Bởi đây là dịp để các chiến sĩ.
Được gặp gỡ đồng đội từ đất liền.
Với những tình cảm ấm áp từ đất liền.
Gửi gắm ra nơi hải đảo xa xôi.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên.
Truyền hình Nhân dân.
Tại các đảo Tiền Tiêu.
Trong những ngày Tết.
Hoa mai nở.
Bánh chưng xanh.
Những hình ảnh báo hiệu Tết đến sớm hơn.
Trên đảo tiền tiêu của Tổ quốc.
Như truyền thống mọi năm.
Bộ Tư lệnh Vùng 3 Hải quân Nhân dân Việt Nam.
Do Đại tá Lê Thanh Vân.
Phó Tư lệnh, Tham mưu trưởng vùng 3.
làm trưởng đoàn.
Ra thăm, chúc Tết quân dân huyện đảo Lý Sơn.
Và Cồn Cỏ từ sớm.
Đây là hai đảo tiền tiêu của Tổ quốc.
Có vị trí quan trọng.
Trong nhiệm vụ chính trị.
Giữ vững chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.
Trong lời chúc Tết của mình.
Đại tá Lê Thanh Vân.
Đã bày tỏ những tình cảm hết sức chân thành.
Đối với các chiến sĩ.
Đang công tác tại huyện đảo.
Tết Mậu Tuất.
Đoàn công tác của vùng.
Qua cái thăm hỏi của mình.
Nhằm để động viên.
Cán bộ chiến sĩ quân dân trên đảo.
Đoàn kết, chung sức.
Để nâng cao khả năng.
Bảo vệ chủ quyền của Tổ quốc.
Nhưng đồng thời.
Cùng góp phần để giúp đỡ dân.
Có một cái Tết đầm ấm hơn.
Hạnh phúc hơn.
Đây không phải là năm đầu tiên.
Các chiến sĩ đang thực hiện nhiệm vụ trên đảo.
Đón Tết xa nhà, xa đất liền.
Tuy nhiên, gạt bỏ nỗi nhớ nhà.
Nhớ đất liền.
Các đồng chí luôn đặt nhiệm vụ được Đảng.
Và nhà nước giao cho lên hàng đầu.
Bộ Tư lệnh Vùng 3 Hải quân.
Cũng như Trung đoàn 350.
Luôn tạo điều kiện hết sức.
Để chăm lo tốt nhất đời sống vật chất.
Cũng như tinh thần của anh em chiến sĩ.
Công tác trên đảo.
Tại đơn vị chúng tôi quán triệt.
Hướng dẫn chỉ đạo của các cấp.
Về chuẩn bị các mọi mặt.
Cơ sở vật chất, văn hóa tinh thần.
Để bộ đội đón Tết.
Với tinh thần là vui tươi, lành mạnh.
An toàn, tiết kiệm và sẵn sàng chiến đấu cao.
Mặc dù là một đảo tiền tiêu.
Có nhiều khó khăn.
Nhưng mà được sự quan tâm cả cấp.
Thì tôi thấy không khí.
Cũng như cuộc sống đón Tết ở đây.
Cũng rất đầy đủ ấm no.
Và các đồng chí trong đội ở đây.
Thì họ sống rất là tình cảm.
Những món quà Tết.
Được đem đến.
Không chỉ mang theo hương vị Tết.
Mà còn chứa đựng tình cảm chân thành.
Ấm áp từ các cán bộ chiến sĩ.
Nhân dân trên đất liền.
Gửi đến đồng bào, cán bộ đang sinh sống.
Và công tác trên đảo.
Tình cảm nồng ấm đó.
Là nguồn động viên kịp thời.
Tiếp thêm sức mạnh.
Đối với những người đang bảo vệ.
Chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.
Nhân dịp đầu xuân năm mới.
Thay mặt cho cán bộ chiến sĩ.
Chúng tôi gửi lời.
Chúc sức khỏe, chúc mừng năm mới.
Trên bà con.
Và nhân dân đất liền.
Một năm mới vui vẻ, hạnh phúc.
Chúng tôi xin hứa với nhân dân.
Cán bộ chiến sĩ trên đảo.
Quyết tâm khắc phục khó khăn.
Bảo vệ Tổ quốc.
Hoàn thành xuất sắc các nhiệm vụ được giao.
Hình ảnh đẹp đẽ của lá cờ Tổ quốc bay trên đảo.
Hay hình ảnh xanh biếc.
Yên bình trên vùng biển Tổ quốc.
Nhắc nhở chúng ta.
Luôn nhớ về những người lính.
Đã và đang ngày đêm.
Bảo vệ vùng trời, vùng biển của Tổ quốc.
Mùa xuân đến.
Ước nguyện của đất liền dành cho các anh.
Chính là hãy mãi mãi.
Để lá cờ Tổ quốc tự hào.
Bay trên vùng đảo tiền tiêu này.
Thưa quý vị, đất nước Việt Nam ta.
Có hơn 3.000 hòn đảo lớn nhỏ.
Nhưng có một hòn đảo vô cùng đặc biệt.
Hòn đảo được gọi là đảo bom.
Trong chiến tranh chống Mỹ.
và là rốn bão, nơi đón bão từ Biển Đông.
Đó là đảo Cồn Cỏ.
Của tỉnh Quảng Trị.
Những cán bộ khí tượng hải văn.
Là một trong số.
Những lực lượng đầu tiên có mặt.
Tại hòn đảo này ngay sau chiến tranh chống Mỹ.
Và cho đến thời điểm này.
Chưa một giây phút nào.
Cồn Cỏ thiếu vắng những đảo viên đặc biệt này.
Vâng, các số liệu quan trắc.
Từ Cồn Cỏ có ý nghĩa hết sức quan trọng.
Trong công tác dự báo bão hoạt động ở Biển Đông.
Và năm 2017 vừa qua.
Là một năm vô cùng vất vả.
Đối với các cán bộ khí tượng ở đây.
Khi mà hòn đảo này chịu ảnh hưởng trực tiếp.
Từ cơn bão số 10.
Cơn bão được đánh giá là mạnh nhất trong 10 năm trở lại đây.
Trong những ngày.
Tết Mậu Tuất.
Xin mời quý vị khán giả cùng theo chân phóng viên của truyền hình nhân dân.
Tới thăm những con người.
Đang làm công việc đặc biệt này.
Bão số 10 năm 2017.
Là cơn bão không thể quên được.
Đối với những cán bộ Trung tâm Khí tượng Thủy văn Trung ương.
Khi mà các đồng nghiệp của mình.
Ở đảo Cồn Cỏ xa xôi.
Đang trực tiếp phải đối mặt với cơn bão mạnh nhất.
Trong 10 năm qua.
Cảnh báo thiên tai ở mức cấp 4.
Chỉ kém một mức là tới cấp thảm họa.
Sức gió và cồn cỏ.
Có lúc giật cấp 14.
Hoàn lưu bão rộng tới trên 500 km vuông.
Và Cồn Cỏ lúc nước dâng.
Diện tích chỉ còn gần 4 km vuông.
Toàn bộ nhân dân và các lực lượng trên đảo.
đã sơ tán vào hầm trú ẩn.
Chỉ còn lại 4 cán bộ khí tượng bám trụ.
để thực hiện nhiệm vụ vô cùng quan trọng.
Mưa càng to.
Gió càng mạnh.
Thì anh em khí tượng càng phải tăng tần suất làm việc.
Bởi tính chất khẩn cấp của việc dự báo bão.
Trung tâm dữ liệu đang mong ngóng biết bao.
Số liệu từ Cồn Cỏ.
Cứ 30 phút.
Cồn Cỏ chuyển số liệu khí tượng và hải văn một lần.
Điều này có tính chất quyết định.
Tới việc dự báo chính xác.
Được hướng đi của cơn bão.
Để giảm thiểu thiệt hại cho miền Trung.
Thời điểm rạng sáng ngày 15 tháng 9.
Khi bão đã quá dữ dằn.
Bốn anh em nhận được lệnh từ Hà Nội.
Nếu không thể bám trụ.
Phải lập tức xuống hầm để bảo đảm tính mạng.
Bão số 10.
Bão rất mạnh.
Chúng tôi vẫn thu thập số liệu bình thường.
Nhưng mà đến bão đổ bộ vào.
Gió bắt đầu rất mạnh, gió đạt đến cấp 14.
Đó là chúng tôi.
Cổ thụ trong phòng làm việc.
Nhưng vẫn là.
Chuyển số liệu đầy đủ.
Về đài tỉnh, đài khu vực.
Người lính ra chiến trường thì phải có súng.
Và chúng tôi dự báo thì cũng phải có số liệu.
Và do đó thì cái yêu cầu đặc biệt quan trọng.
Đầu tiên là cái số liệu phải đảm bảo thông suốt.
Trong suốt quá trình dự báo.
Bằng cách này hay cách khác.
Thì chúng ta phải có những biện pháp.
Và chúng tôi.
Tự hào là những người khí tượng thủy văn.
Là liên tục là bám sát.
Và truyền tải đầy đủ các số liệu.
Tất cả các anh em dự báo viên trên đảo.
Đã quan trắc.
Kể cả khi bão đổ bộ.
Vẫn quan trắc và truyền đầy đủ số liệu kịp thời.
Về trong đất liền.
Và trong đất liền chúng tôi thì rất là biết ơn.
Với những công lao.
Sự đóng góp của các anh chị ở ngoài trạm thì đã có.
Mặc dù rất nguy hiểm.
Nhưng chúng ta vẫn không bỏ chiến tuyến.
Vẫn có những số liệu về.
Cơn bão đi qua.
Để lại cồn cỏ.
Như một bãi chiến trường.
Nhà cửa tốc hết mái.
Các cánh cửa sổ bung ra.
Hàng rào vườn khí tượng đổ gãy.
Toàn bộ cây cối trơ trụi.
Người dân và các lực lượng trên đảo.
Được lệnh vào hầm trú ẩn.
Chỉ còn loài cây phong ba.
Và các cán bộ khí tượng.
Với nhiệm vụ đặc biệt.
Vẫn bám trụ tới cùng.
Mình cảm giác tự hào là.
Khi mà có một cơn bão sắp tới là.
Cái thông tin.
Các cái thông tin của anh em.
Gửi đến vào đất liền là rất là quan trọng.
Lúc đấy mình cảm giác như mình càng yêu nghề mình hơn.
Không chỉ mang lại bão tố.
Mà còn khiến cho mọi thứ ở đây nhanh hỏng hơn.
Tiếng nổ của xe máy cũng khác.
Khi ống xả bị gió ăn mòn.
Dường như chỉ có con người.
Là rắn giỏi hơn, kiên cường hơn.
Việt Dũng tự nhận mình là khỏe nhất.
Trong bốn anh em.
Mỗi lần có tàu ra đảo bán lương thực.
Dũng một mình ra lấy.
Nào xăng, nào gạo, vài con mực.
Bốn anh em đến từ bốn tỉnh thành khác nhau.
Về đây là một gia đình.
Các anh em tự nuôi gà.
Trồng rau giữa các khe đá.
Trữ nước ngọt dùng dần.
Chia nhau nấu ăn, giặt rũ, rửa bát.
Cuộc sống giữa bốn bề biển cả.
Vì thế không buồn bã, chơi vơi.
Thành viên ít tuổi nhất là Mạnh Dũng.
Sinh năm 1993, quê ở Thái Nguyên.
Ngay khi ra trường.
Dũng xung phong đi cồn cỏ. Nghề khí tượng đòi.
Hỏi sự trung thực, chính xác và kỷ luật.
Chỉ cần số liệu không đúng với thực tế.
Sẽ dẫn tới những phán đoán sai.
Và có thể mang lại hậu quả khôn lường.
Đặc biệt trong dự báo bão.
Hơn 2 năm ở đây.
Từ một chàng trai không biết bơi.
Sợ mỗi con sóng mạnh.
Có thể xô ngã người bất kỳ lúc nào sơ sẩy.
Dũng đã trở thành một quan trắc viên hải văn thành thạo.
Mỗi cơn sóng rội về từ Biển Đông.
Cồn Cỏ đo và gửi về trung tâm dữ liệu.
Ý nghĩa mỗi con số mà mình đo.
Còn mang thông điệp.
Chủ quyền biển đảo của Việt Nam với thế giới.
Thời tiết bão với gió mùa thì sóng gió to, sóng lớn thì lúc anh em bảo quản, bảo dưỡng máy móc ở ngoài biển này thì nguy hiểm. Ra trường thì tôi xin công tác ngoài này luôn. Mình là con trai thì ra ngoài đầu sóng ngọn gió thì mình còn chịu đựng được. Trạm này là trạm phát báo quốc tế nên là cũng biết là số liệu đây là phát báo với toàn cầu, nên là chủ quyền lãnh thổ của Việt Nam có số liệu ở đây ạ, có người dân, người sống, người làm.
Từ khi trạm có mạng internet.
Và có điện thường xuyên.
Khoảng cách xa xôi về địa lý.
Như được thu nhỏ lại.
Nghe giọng người vợ ấm áp.
Giọng con trẻ bi bô.
Chỉ thế thôi cũng đã là đủ.
Giúp các anh vững vàng về tinh thần.
Để hoàn thành nhiệm vụ.

Ngoài lực lượng chính là quân và dân.
Người Quảng Trị.
Thì còn có các đơn vị trung ương.
Đóng trên địa bàn.
Như khí tượng thủy văn.
Hết sức âm thầm và lặng lẽ.
Quảng Trị luôn luôn coi lực lượng đó như con em của chính mình.
Vì vậy mà.
Đã kịp thời động viên.
Chia sẻ với những khó khăn.
Và những người đến công tác.
Dù quê ở đâu.
Nhưng mà cũng coi Quảng Trị như là quê hương thứ hai của chính mình.
Tết đã về.
Trên khắp mọi miền quê.
Còn Tết ở đây.
Đơn giản hơn rất nhiều.
Nhưng vẫn ấm cúng.
Thưa quý vị, tôi đang đứng tại.
Trạm quan trắc khí tượng Hải Văn.
Đảo Cồn Cỏ.
Thuộc tỉnh Quảng Trị.
Và bên cạnh tôi đây là anh Nguyễn Đình Nghị.
Trạm trưởng trạm quan trắc khí tượng Hải văn.
Đảo Cồn Cỏ.
Xin chào anh Nghị ạ. Chào chị.
Xin chào quý vị khán giả của truyền hình Nhân dân.
Năm 2017 là một năm thực sự là khó khăn.
Vất vả đối với chúng tôi. Tết năm nay thì chúng tôi được.
Vợ con xa gia đình, trạm thì cách biệt, phương tiện đi lại hết sức khó khăn.
Chúng tôi cũng sẽ cố gắng hoàn thành tốt nhiệm vụ của mình.
Từ đảo Cồn Cỏ xa xôi, qua truyền hình nhân dân xin phép được chúc quý vị khán giả truyền hình trên cả nước.
Một năm mới an khang thịnh vượng.
Thiên tai còn diễn biến phức tạp và khó lường.
Nơi đầu sóng ngọn gió, xin chúc cho các anh.
Những người đo bão Biển Đông, chân cứng đá mềm, bền bỉ dẻo dai.
Vượt qua những thử thách sắp tới.
Như cây phong ba giữa báo tố, không gục ngã.
Vâng thưa quý vị, những phóng sự vừa rồi là lời tri ân dành cho sự hy sinh thầm lặng.
Của những người đang làm nhiệm vụ trong đêm giao thừa.
Thông qua chương trình, chúng tôi xin được gửi lời cảm ơn từ đáy lòng.
Tới các lực lượng vũ trang nhân dân đang tuần tra trên biên giới.
Hay nơi hải đảo xa xôi.
Canh gác cho sự bình yên của nhân dân.
Những y bác sĩ đang chăm sóc cho bệnh nhân.
Và còn có rất nhiều những người khác vẫn đang miệt mài bên công việc.
Niềm vui ngày xuân của họ là được cống hiến.
Để đem niềm vui đến cho mọi nhà.
Chúng tôi mong các đồng chí sẽ hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Và sớm trở về đón Tết sum vầy bên gia đình.
Thưa quý vị, theo thông lệ của người miền Tây Nam Bộ.
Cứ đến những ngày giáp Tết.
Tức là từ độ 25 đến 30 tháng Chạp.
Là nhiều gia đình tát đìa, bắt cá.
Để dành ăn và đãi khách quý trong 3 ngày Tết.
Đây là một nét đẹp văn hóa trong ngày Tết ở miền Tây Nam Bộ.
Hôm nay, người dân ấp Phước Ngương, xã Long Phước, quyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
Tập trung lại nhà bà Quỳnh Thị Xuyến.
Chuẩn bị máy bơm nước, lưới kéo cá để tát đìa.
Cánh đàn ông đào đất để đặt nền máy bơm nước.
Lội xuống đìa dọn cỏ, nhổ bông súng.
Mỗi người một công việc.
Dù không ai phân công cho ai.
Nhưng ai nấy đều vui vẻ làm.
Bà Tư Xuyến, chủ nhà cho biết.
Con cái đi làm việc xa.
Nên mỗi năm đến Tết.
Muốn tắt đìa, bà phải đi mượn hàng xóm tới giúp.
Vậy mà ai cũng háo hức nhiệt tình.
Hăng say lao động như chính nhà mình vậy.
Cái ý nghĩa cái tắc đìa thì vì hồi xưa giờ.
Khi gần Tết.
Thì tát để bắt cá.
Rồi trước cúng sau ăn.
Thì con cái tập trung gì vui vẻ.
Vừa có lao động.
Người vừa có cá ăn đỡ mua chợ.
Thì nó hồi xưa tới giờ.
Thì cái chuyện đó ai cũng làm như vậy đó.
Vì có đến hai chiếc máy bơm nước.
Nên chỉ độ hơn một giờ đồng hồ.
Đìa đã cạn.
Lũ cá lóc, cá trắng, cá mẹ vinh.
Tháo chạy tìm đường thoát thân.
Mấy người đàn ông dạng dĩ.
Còn thọt tay vô hang ở bờ đìa.
Để tìm cá lóc, cá.
Trê, rắn.
Quả thật là có rắn.
Không chỉ một mà có đến hai con rắn ri cá to tướng.
Dài cỡ một sải tay người lớn.
Mỗi lần bắt được cá lớn.
Là mọi người đứng trên bờ lại reo hò phấn khởi.
Khung cảnh làng quê.
Trở nên trộn rộn, háo hức vô cùng.
Ba ngày Tết này á.
Thì một thì con cháu ở xa.
Về, còn ở cũng ở gần.
Bạn bè ở thân lân cận.
Ở xóm ghiền lợi.
Thì coi như mình có cái món quà.
Đây là món quà của ông bà.
Hồi xưa là quặt ông bà cá này.
Cá thiên nhiên, cá trời cho.
Quê hương của mình đem mình đãi.
Coi nó quý hơn mình mua ngoài chợ.
Nhà tôi thì ở gần bên đây nè.
Thì hàng năm là bác Tư.
Có tác địa.
Đó rồi cũng ở xóm.
Rồi cũng hú hí lại là phụ tác hàng năm.
Vậy đó, rồi để cá.
Rồi chia nhau ăn.
Rồi anh em tập trung lại.
Nhậu qua ngày Tết vậy đó.
Nhậu chơi vui.
Ba ngày xuân vậy đó.
Sau khi phụ tắt đìa.
Thì chiến lợi phẩm là cá, cua, rắn, ốc, lương.
Đều được chế biến thành các món ăn, món nhậu.
Để bà con hàng xóm cùng ăn bữa cơm tất niên.
Chung vui với chủ nhà.
Nếu cá nhiều thì rộng lại để dành ăn dần.
Hoặc có khách quý đến.
Thì bắt cá ra thết đải.
Chuyện tắc địa ăn Tết ở miền Tây.
Được gìn giữ qua nhiều thế hệ.
Vì gắn kết tình làng nghĩa xóm.
Và mãi mãi trở thành nét văn hóa đẹp.
Của dùng đất phương Nam.
Thưa quý vị, ngày cuối cùng.
Của năm cũ, những hình ảnh dễ nhận thấy.
Tại Hà Nội mà phóng viên truyền hình nhân dân ghi lại.
Đó là sự hối hả chuẩn bị.
Cho một năm mới đủ đầy.
Một năm qua đi, thành công có, khó khăn cũng nhiều.
Hãy cùng chúng tôi lắng lại.
Trong một vài phút của ngày cuối năm.
Để nhìn lại một năm qua như thế nào?
Và có những mong ước gì?
Cho một năm mới sắp tới.
Chiều 30 Tết.
Chợ hoa Hàng Lược vẫn nô nức người bán người mua.
Tranh thủ buổi chiều cuối cùng của năm.
Nhiều người dân vẫn tới chợ.
Sắm những món đồ.
Mà nhiều ngày tất bật trước đó chưa kịp chuẩn bị.
Một vài phong bao lì xì cho trẻ nhỏ.
Vài món đồ trang trí cho thêm không khí xuân.
Và vài cành hoa đào hoặc hoa tươi.
Thứ chẳng thể thiếu trên ban thờ.
Hoặc trong mỗi gia đình.
Vào những ngày đầu năm mới.
Và hôm nay đến chợ hoa Hàng Lược.
Để ngắm cảnh và chọn hoa.
Cảm thấy không khí rất là tươi vui và ấm áp.
Trong không khí tấp nập của phố phường.
Đâu đó vẫn thoáng thấy một vài khoảng lặng.
Giữa dòng người vội vã.
Những chậu hoa trong buổi chiều cuối cùng của năm.
Một cái Tết có ấm no hay không?
Trông đợi cả vào đây.
Thế nên dù đã muộn.
Những người bán hàng vẫn phải cố gắng nán lại ở đây.
Để hy vọng bán được thêm vài chậu hoa.
Cho những vị khách cuối cùng.
Ước mong của những người bán hàng.
Giờ chỉ là mong được sớm về nhà.
Kịp đón giao thừa.
Vì là một cái Tết no ấm.
Mà hàng thì giấy rất là nhiều.
Thành ra cũng rất là lo.
Nhưng mà cô nghĩ là đến.
Chiều 30 cũng sẽ hết thôi.
Những ngày kiểu như.
Ấy này là toàn những là.
Dân tình bây giờ.
Ta không mua sớm.
Cái thứ nhất là mua muộn cho hoa nó tươi.
Cái thứ hai nữa là.
Người ta dồn đến cái ngày đó để mua cho nó rẻ.
Thời khắc chuyển giao chỉ còn tính bằng giờ.
Mong một năm Đinh Dậu khép lại.
Những điều tốt đẹp và may mắn hơn.
Sẽ mở ra trong năm mới Mậu Tuất.
Với tất cả mọi người.
Hy vọng là sang năm Mậu Tuất.
Thì điều mình cầu mong nhất.
Chính là sức khỏe gia đình.
Và cả gia đình luôn được bình an, hạnh phúc bên nhau.
Cái thứ nhất là.
Bán được hết hoa.
Cái thứ hai về nhà ăn Tết cho nó vui vẻ.
Thưa quý vị.
Vào thời điểm mà chỉ còn vài tiếng nữa thôi.
Là sẽ đến thời khắc thiêng liêng.
Chuyển giao giữa năm cũ và năm mới.
Thì ngay lúc này, nhiều người đã kịp trở về.
Đoàn tụ bên gia đình.
Sau thời gian công tác, học tập xa quê.
Thế nhưng tại sân ga.
Đêm 30 Tết.
Vẫn còn có rất nhiều người mới bắt đầu hành trình về nhà.
Lên những chuyến tàu cuối cùng của năm cũ.
Rất nhiều cảm xúc.
Nhiều tâm trạng trong những giờ phút này.
Mời quý vị cùng đến với những hình ảnh.
Mà phóng viên truyền hình nhân dân ghi nhận.
Trên chuyến tàu cuối năm.
Vợ chồng anh Nguyễn Đức Lâm.
Và chị Nguyễn Thị Hoài Thương.
Đang tranh thủ chăm cho cô con gái nhỏ.
Trước khi lên tàu về quê ăn Tết.
Quê anh Lâm ở Quảng Ngãi.
Vì vậy mà anh chị lên tàu trở về nhà.
Cũng phải 16 giờ.
Ngày mùng 1 mới có mặt tại gia đình.
Gọi điện hỏi xem là đi về chưa, nhưng mà phải đến tối mới về được ấy. Mọi người cũng háo hức chờ suốt rồi điện mấy hôm nay.
Dẫn vợ về quê ăn Tết thì thấy rất là vui vẻ. Năm làm cả năm thì mình là con trưởng mà đi về thì ông bà nhà cũng vui vẻ đó, chắc là rất là mừng lắm. Dù quê xa.
Con còn nhỏ.
Nhưng hai vợ chồng vẫn gắng thu xếp về ăn Tết với bố mẹ.
Bởi với anh chị.
Sẽ chẳng có cái Tết nào vui.
Nếu không được về với gia đình.
Còn vợ chồng anh Nguyễn Văn Lịch.
Và chị Ngô Thị Mỹ Hương.
Cũng đang rất vui khi được đưa các con về quê ăn Tết.
Đây là năm thứ 20.
Anh Nguyễn Văn Lịch trở về quê ăn Tết.
Trên những chuyến tàu.
Nhưng năm nào cũng vậy.
Cảm xúc vẫn đong đầy.
Hơn nữa, đây lại là năm đầu tiên.
Anh chị cùng với hai con trai của mình.
Đón giao thừa trên chuyến tàu này.
Chuyến tàu muộn nối từ Hà Nội.
Đi các tỉnh đêm 30.
Chở nhiều tâm trạng khác nhau.
Mỗi người một hoàn cảnh.
Một lý do khác nhau.
Khi chọn chuyến tàu cuối cùng của năm.
Dù đón giao thừa trên tàu.
Nhưng họ đều có chung một nụ cười.
Nụ cười rạng rỡ của niềm hạnh phúc.
Bởi sắp được sum vầy với gia đình.
Còn đối với các nhân viên nhà tàu.
Trên những chặng đường xuôi nam ngược bắc.
Cũng là những người đón giao thừa cùng hành khách.
Mong muốn những điều may mắn tốt đẹp.
Trên mọi chặng đường.
Luôn là tâm trạng chung của những con người.
Luôn làm việc thầm lặng này.
Nay là năm thứ.
Tôi đã đi phục vụ.
Chín đầu Tết rồi.
Nói chung là cái ngành.
Khi được đưa những hành khách về quê ăn Tết mà trên.
Nhìn những nụ cười của họ.
Thì là mình cũng cảm thấy là vui lây.
Chúng tôi đã đi ăn Tết.
Ở trên tàu khá gì là nhiều năm rồi.
Nhưng cái niềm hạnh phúc của chúng tôi.
Ở đây là được đưa mọi người.
Đi ở trên các chuyến tàu.
Về được với gia đình.
Về được với người thân.
Đây là niềm hạnh phúc và niềm an ủi.
Khi chúng tôi xa nhà.
Đi chuyến tàu.
Những cái niềm vui đấy.
Thúc đẩy cho công việc.
Hoàn thành tốt hơn.
Trong thời khắc chuyển giao giữa năm cũ và năm mới.
Ai cũng mong muốn được trở về với gia đình.
Và những người thân yêu.
Nhưng nhiều người vì công việc.
Mà chỉ có thể trở về nhà.
Trong chuyến tàu cuối cùng của đêm 30.
Một năm cũ qua đi.
Nhiều người cảm thấy hài lòng với công việc đạt được.
Nhiều người công việc còn dang dở.
Nhưng tất cả đều gác lại.
Họ mong muốn trở về với gia đình.
Trong thời khắc thiêng liêng này.
Xin chúc cho tất cả các hành khách của chúng ta.
Sẽ luôn luôn có những chuyến tàu.
Những chuyện chặng đường thật là bình yên.
Đón một năm mới, một cái Tết mới.
Thật an lành và hạnh phúc.
Thưa quý vị.
Những ngày cuối năm.
Phóng viên của Truyền hình Nhân dân đã có cơ hội.
Được trải nghiệm cùng với các ngư dân.
Ở xã Tam.
Quang, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Vươn khơi bám biển Hoàng Sa.
Những ngày trên biển.
Mới thấu hiểu được những khó khăn vất vả.
Của ngư dân miền Trung.
Nhưng vẫn luôn toát lên ý chí vững vàng.
Dong thuyền vươn khơi bám biển.
Là công dân của biển.
Mỗi ngư dân được xem là một cột mốc sống trên biển.
góp phần bảo vệ biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.
Trên ngư trường truyền thống của mình.
Mỗi ngư dân đều xác định rõ quyền lợi.
Và nghĩa vụ công dân biển.
Của một quốc gia có biển.
Với ngư dân miền Trung.
Biển có bốn mùa.
Mùa biển Tết là từ sau cơn bão cuối cùng.
Của năm trước đến hết tháng giêng.
Mùa biển yên đến cuối tháng 4 âm lịch.
Mùa biển động ngay sau mùa biển yên.
Vào mùa biển đói là những ngày tháng.
Phải nằm trên bờ do mưa bão.
Với khắc nghiệt của thiên nhiên.
Trong năm vừa qua.
Mùa biển động và biển đói.
Lại chiếm phần lớn thời gian của ngư dân.
Cảng cá Tam Quang những ngày cận Tết.
vẫn tập trung vào những ngày tốt
Nập tàu thuyền đi về.
Thuyền trưởng Nguyễn Văn Nghị.
Đóng mới con tàu vỏ thép này.
Đã được hơn một năm.
Với hơn 90% số tiền.
Vay từ Nghị định 67 của Chính phủ.
Có tàu vỏ thép.
Cánh đồng để ngư dân giăng câu.
Cũng rộng lớn hơn.
Phải bám biển dài ngày.
Mới khai thác được nguồn lợi thủy sản dồi dào.
Của ngư trường Hoàng Sa, Trường Sa.
Phải là quyết tâm đi ra khơi.
Để mình bám biển lâu ngày.

Để mình phải giữ gìn được cái.
Biển đảo của cha ông ta để lại. Thì.
Thì như con tàu vỏ thép này.
Nó chuẩn hơn thì nó.
Nó chắc hơn.
Đi làm nó cái thu nhập nó cao hơn thì cũng rất là mừng.
Trên tàu qna.
trên tàu qna chín mươi một nghìn bốn trăm ba mươi chín
Ngư dân Nguyễn Hữu Kiệt.
Đã đánh bắt trên ngư trường truyền thống.
Được 25 năm.
Người chỉ cao ngang mét rưỡi.
Nhưng công việc gì trên tàu?
Anh cũng thạo.
Quanh năm bám biển với ước mong.
Để những đứa con không phải ra khơi.
Từ lúc còn thơ như mình.
Nhưng suy nghĩ cũng giống như bao người khác.
Con đường ra biển.
Vẫn được ưu tiên hơn.
Con đường đến trường.
Con đường đến trường thì nó dùng hát phải là chính chứ.
Còn nếu mà sau này.
Nghề nghiệp mà.
Có khả năng mình không có điều kiện học hành.
Nghề biển là nó rất dễ.
Nó rất dễ để con mình theo sự nghiệp.
Không có đòi hỏi tốn kém.
Hay là không có học hành.
Cho nên là.
Về sau học không.
Thì theo nghề biển ông cho thôi.
Nghề đi biển giờ đã khác.
Tàu đã lớn hơn.
Kỹ thuật đã hiện đại.
Để có được những vàng lưới.
Vàng câu đầy cá.
Chỉ có ngư dân thì vẫn thế.
Quanh năm đi biển.
Ăn sóng uống gió.
Học không nhiều.
Nên hiểu biết về pháp luật.
Là những hạn chế lớn. Cảnh sát biển, biên phòng, hải đội biên phòng Quảng Nam là các anh cùng đồng.
Cao. Từ bờ ra biển lớn là một chặng đường dài.
Và cũng không phải chuyến đi nào.
Cá bạc cũng đầy khoang.
Nhưng với ngư trường truyền thống.
Có mấy ai muốn từ bỏ bổn phận.
Của một quốc gia có biển.
Đối với người Việt Nam ta.
Cứ mỗi độ Tết đến.
Thì cảm giác ấm áp khi được quây quần cùng gia đình.
Bạn bè và người thân.
Bên mâm cơm tất niên.
Và cùng chờ đợi năm mới.
Chắc chắn là một cảm xúc rất khó quên.
Và không chỉ những người dân.

Những người con nước Việt trên toàn thế giới.
Cũng có những hoạt động ý nghĩa.
Để lưu giữ các giá trị truyền thống của dân tộc.
Tại Thái Lan thì nhiều gia đình người Việt.
Đang sinh sống, công tác và học tập ở đây.
Dù không có cơ hội về quê đón Tết.
Nhưng họ vẫn luôn hướng về quê hương.
Cùng hòa chung vào niềm vui.
Trong ngày Tết cổ truyền của dân tộc.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên.
Truyền hình Nhân dân tại Thái Lan.
Từ khoảng 25 năm nay.
Gia đình bà Bùi Thị Hoa.
Một gia đình Việt.
Kiều sống ở trung tâm tỉnh Udon Thani, Thái Lan.
Đã nổi tiếng bởi nghề làm bánh mứt Tết.
Phục vụ cho kiều bào.
Mỗi dịp Tết đến xuân về.
Sinh ra và lớn lên trong cộng đồng người Việt trên đất Thái.
Nên hơn ai hết.
Bà Hoa cảm nhận được rõ.
Ý nghĩa về Tết cổ truyền của dân tộc.
Ngay từ khi còn nhỏ.
Ngày xưa chúng tôi còn bé.
Thì cứ ngày Tết là mừng lắm.
Được mặc quần áo mới, được đi chúc Tết.
Các gia đình rồi được ăn kẹo liên hoan.
Rồi ăn kẹo nọ kẹo.
Bánh chưng giò nem.
Cái gì được ăn ngày Tết là chỉ.
Ngày xưa là chỉ được ăn ngày Tết chứ thường thường là không được ăn.
Xưa tôi còn thấy nhỏ thì tôi không biết đường làm.
Nhưng mà lớn lên.
Thì tập làm thì nó cũng cứ hương vị cũng như cũ thôi.
Có lẽ vì những ký ức ngày thơ bé.
Về ngày Tết Nguyên đán ấm cúng và giản dị như thế.
Mà cho tới bây giờ.
Khi đã ngoài 60 tuổi.
Bà Hoa vẫn chăm chút cho từng bữa cơm gia đình.
Ngày cuối năm.
Nếu như ngày thường.
Khi đi chợ chỉ để chuẩn bị đồ ăn cho những bữa cơm thường ngày.
Thì dịp này.
Đối với bà đặc biệt hơn.
Vì đó là bữa cơm để cúng gia tiên.
Mời ông bà tổ tiên cùng về ăn Tết.
Với con cháu.
Vì vậy bà cũng phải đi đến khu chợ.
Nơi có nhiều bà con tiểu thương là Việt kiều.
Để tìm mua nguyên liệu.
Chuẩn bị những món ăn truyền thống.
Đây là dịp để bà con người Việt.
Gặp gỡ nhau, trò chuyện.
Và trong những câu chuyện về cuộc sống hàng ngày.
Mọi người còn hỏi han nhau.
Việc chuẩn bị Tết trong gia đình.
Trong cộng đồng người Việt.
Đó cũng là góp phần vào việc lưu giữ truyền thống.
Của dân tộc cho các thế hệ kiều bào ở đây.
Cái không khí Tết.
Thì nó không được như ngày xưa.
Nhưng mà dù sao bố mẹ gần ngày Tết.
Người ta vẫn chuẩn bị.
Chẳng hạn như làm vệ sinh bàn thờ.
Rồi ngày 30 Tết là đi sắm sửa.
Để mà cúng bái ông bà.
Cũng có đốt mã đốt vàng.
Rồi con cái ở mọi nơi là cũng phải về.
Thắp hương cho ông bà.
Vì bố mẹ cũng giải thích cho con là.
Việt Nam có cái phong tục Tết.
Là để cho gia đình được đoàn tụ.
Với ý thức gìn giữ truyền thống văn hóa.
Của ông cha để lại.
Mà các gia đình người Việt ở đây.
Bữa cơm trong những ngày giáp Tết.
Là vô cùng quan trọng.
Việc cùng nhau chuẩn bị mâm cơm cúng.
Mời ông bà về ăn Tết.
Là sự bày tỏ tấm lòng thành kính.
Của con cháu với tổ tiên trong gia đình.
Chính vì vậy.
Tuy là Việt kiều ở Lào.
Nhưng chị Tiên, con dâu của bà Hoa.
Cũng ý thức rất sâu sắc.
Về những phong tục truyền thống của người Việt.
Mình cũng có.
Gốc của người Việt.
Nên mình làm dâu người Việt.
Cái phong tục.
Hoặc là cái cách sống.
Nó cũng tương tự giống nhau.
Không khác gì nhau cả.
Thì tôi nghĩ rằng mình phải tiếp tục.
Dạy cho con mình biết là.
Cái cách sống này.
Cái phong tục của ông bà của mình.
Như thế nào.
Để truyền thống của mình không mất đi.
Gia đình bà Hoa.
Chỉ là một trong hàng vạn gia đình kiều bào.
Ở Thái Lan.
Còn lưu truyền được phong.
nói chung là
Tết và văn hóa truyền thống của người Việt.
Có thể thấy rằng.
Ở đâu có người Việt sinh sống.
Ở đó có món ăn Việt và tiếng Việt.
Đó cũng được coi như là.
Một trong những cách để kiều bào.
Bảo tồn và phát huy văn hóa dân tộc Việt Nam.
Cho các thế hệ con cháu mai sau.
Chúc bà con tất cả.
Trong nước và ngoài nước.
Làm ăn phát đạt.
An khang thịnh vượng.

Cụ già được sức khỏe dồi dào.
Riêng cá nhân tôi.
Là muốn chúc toàn thể Việt kiều.
Trên toàn thế giới.
Và đồng bào trong nước.
Một năm mới.
Để góp phần xây dựng đất nước Việt Nam mình.
Ngày càng phát triển.
Và mọi gia đình đều an khang thịnh vượng.
Vâng, còn tại Campuchia.
Bà con Việt kiều ở đây.
Phần đông thì có cuộc sống.
Còn gặp nhiều khó khăn, thiếu thốn.
Thế nhưng những phong tục tập quán.
Bản sắc văn hóa của người Việt Nam.
Vẫn luôn được bà con trân trọng gìn giữ.
Nhất là Tết cổ truyền của dân tộc.
Chia sẻ với những kiều bào.
Có hoàn cảnh khó khăn đang sinh sống trên đất.
Tháp. Trong những năm qua.
Cứ mỗi độ Tết đến xuân về.
Đại sứ quán Việt Nam tại Campuchia.
Tổng hội người Campuchia gốc Việt.
Thường tổ chức thăm hỏi, tặng quà bà con.
Có hoàn cảnh khó khăn.
Thể hiện tình cảm gần gũi của quê hương.
Đối với bà con.
Nhưng hiện nay thì cuộc sống của bà con.
Việt kiều tại Campuchia.
Rất là khó khăn.
Đặc biệt là bà con ở.
Vùng biển hồ.
Tuy vậy thì mỗi năm.
Đến Tết cổ truyền của dân tộc.
Thì bà con vẫn giữ được.
Nét truyền thống văn hóa.
Và vẫn có một cái.
Ngày 30 để.
Làm mâm cơm cúng ông bà tổ tiên.
Bà con luôn luôn là ghi nhớ.
Trong lòng là vẫn.
Quê hương đất tổ vẫn ở Việt Nam.
Khuôn viên trường Nhà Bè.
Do chính quyền thành phố Hồ Chí Minh.
Tài trợ xây dựng.
Dành cho con em Việt kiều.
Ở huyện Boribo.
Thuộc tỉnh Kompong Chơ Nang.
Giáp Biển Hồ.
Trở nên đông vui nhộn nhịp hẳn.
Hàng trăm bà con Việt kiều.
Có hoàn cảnh khó khăn.
Đã tới đây từ rất sớm.
Để chờ đợi nhận những phần gạo Tết.
Do Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc gửi tặng.
Ủy quyền cho Đại sứ Việt Nam.
Tại Campuchia Vũ Quang Minh.
Tới trao cho bà con.
Cái hoàn cảnh cái mùa nước này.
Tụi tôi đi làm cái gì cũng không được hết trơn á.
Thì vậy là trong này.
Cũng nhờ các anh.
Và trong phái đoàn.
Tất cả nhờ.
Một là bên dân tộc của Việt Nam mình.
Chở gạo thóc như thế này.
Chúng tôi rất là.
Phấn khởi và mang ơn.
Cùng nhau khắc phục cuộc sống cơ cực khó khăn.
Bà con Việt kiều ở Campuchia.
Đoàn kết, động viên.
Giúp nhau tăng cường hòa nhập cộng đồng bản địa.
Nỗ lực vươn lên thoát khỏi đói nghèo.
Làm giàu cho bản thân.
Đóng góp cho đất nước.
Đồng thời giữ gìn bản sắc văn hóa Việt.
Làm cầu nối tăng cường tình hữu nghị.
Giữa hai nước láng giềng Việt Nam Campuchia.
Hòa chung với không khí mừng xuân.
Của bà con kiều bào trên khắp Nam Châu.
Đại sứ quán Việt Nam tại Liên bang Nga.
Đã tổ chức đón Tết cổ truyền.
mậu tuất năm hai nghìn mười tám
Cho đông đảo bà con kiều bào.
Du học sinh, các cán bộ nhân viên.
Đại sứ quán và gia đình.
Đang học tập, sinh sống và làm việc.
Tại Liên bang Nga.
chào các bạn
Trong không khí đầm ấm của buổi lễ.
Đại sứ Việt Nam tại Liên bang Nga Ngô Đức Mạnh.
Bày tỏ sự vui mừng được đón tiếp.
Bà con kiều bào tới dự lễ đón xuân.
Tại đại sứ quán.
Đại sứ Ngô Đức Mạnh gửi tới tất cả bà con.
Lời chúc sức khỏe, chúc bà con một năm mới.
Đạt nhiều thành công.
Có mặt tại buổi tiệc.
Bà con kiều bào và các em du học sinh.
Rất phấn khởi vì dù xa quê hương.
Nhưng vẫn được đón một cái Tết.
Trong khung cảnh đầm ấm vui tươi.
Tràn đầy tình cảm quê hương.
Lần đầu Tết xa nhà thì.
Cảm giác cũng rất là nhớ nhà.
Nhưng cộng đồng người Việt ở đây.
Thì rất ấm áp.
Nên cháu thấy một cảm giác rất là giống ở quê nhà.
Trước thềm năm mới, cháu chúc tất cả mọi người.
Có một năm mới an khang thịnh vượng.
Vạn sự như ý.
Năm cũ sắp qua rồi, năm mới sắp đến.
Thì tôi có một lời.
Gửi lời chúc Tết.
Tất cả bà con.
Là đón Tết, đón xuân vui vẻ.
Mọi gia đình đều hạnh phúc.
Và an khang thịnh vượng.
Chương trình đón Tết cổ truyền.
Còn trở nên sống động hơn.
Với các tiết mục văn nghệ đặc sắc.
Do các du học sinh từ các trường đại học ở Nga biểu diễn.
Kết thúc buổi lễ.
Tất cả mọi người cùng nâng ly chúc mừng một năm mới an khang thịnh vượng.
Và cùng thưởng thức những món ăn dân tộc.
Đậm đà hương vị Tết.
Còn đối với đại sứ Hoa Kỳ.
Tại Việt Nam Daniel Kritenbrink.
Lần đầu tiên đón năm mới.
Tại Việt Nam.
Ông đã có một trải nghiệm hết sức thú vị.
Khi được tham gia gói bánh chưng.
Và tìm hiểu sâu sắc hơn.
Về ngày Tết cổ truyền của Việt Nam.
Mỗi năm cứ dịp Tết đến xuân về.
Người người nhà nhà đều nô nức sắm cho mình.
Những cành đào thật đẹp.
Gói một nồi bánh chưng.
Chờ đợi giao thừa để gửi cho nhau những lời chúc mừng nồng nhiệt nhất.
Mong một mùa xuân an vui lại về.
Hòa trong không khí rộn ràng đó.
Những vị khách của Việt Nam.
Những vị đại sứ.
Đại diện cho các quốc gia khác nhau trên đất Việt Nam.
Cũng vui mừng chào đón cái Tết cổ truyền của người Việt.
Theo cách riêng.
Đại sứ Mỹ Daniel Kritenbrink.
Mới nhận nhiệm vụ tại Việt Nam chỉ vài tháng trước Tết.
Nhưng ông đã kịp tìm hiểu.
Và chọn cho mình một cách rất riêng để đón Tết Việt.
Ông học gói bánh chưng.
Với ngài đại sứ.
Cái Tết đầu tiên ở Việt Nam cũng sẽ là dịp.
Để ông được ở bên gia đình.
Và gặp lại những người bạn cũ.
Đây là cái Tết đầu tiên của tôi.
Ở Việt Nam.
Tôi rất hân hạnh được ở đây đúng vào dịp này.
Để đón Tết cùng những người bạn Việt Nam.
Nói về năm cũ và những dự định trong tương lai.
Chọn cách học gói bánh chưng nhân cái Tết đầu tiên.
Trong nhiệm kỳ của mình.
Ông đã hiểu hơn rất nhiều cái Tết truyền thống của người Việt.
Khi tôi hỏi những người bạn của mình.
Cái gì đặc trưng nhất cho dịp Tết cổ truyền của các bạn?
Họ nói rằng đó chính là bánh chưng.
Phải nói thật với các bạn rằng.
Đấy là việc khó nhất mà tôi từng làm.
Vô cùng phức tạp.
Tôi thực sự ấn tượng với cách chuẩn bị và thời gian.
Để làm ra món bánh chưng đó.
Nhập gia tùy tục.
Mỗi vị đại sứ.
Mỗi chuyên gia nước ngoài.
Khi đến Việt Nam.
Đều biết rằng.
Đối với người Việt khi Tết đến xuân về.
Mọi người đều dành cho nhau những lời chúc Tết may mắn đầu xuân.
Trong ngày cuối cùng của năm này.
Chúc cho tất cả chúng ta một cái Tết nhiều sức khỏe.
Một năm mới thành công và hạnh phúc. Happy New Year! Happy Lunar New Year!
với tất cả những người bạn và đồng diện
To all those friends and partners.
Who are looking at me.
chúc tất cả các bạn một ngày tốt đẹp
Chúc mừng năm mới.
Happy New Year. Feliz Año Nuevo. Ich wünsche allen ein frohes neues Jahr.
Glück und Gesundheit und auf Vietnamesisch Chúc mừng năm mới. 是中越两国人民共同。
的这个传统佳节。那么在这个。

Xuân 快乐, chào mừng năm mới.
Vâng, và còn cộng đồng người Việt đang sinh sống, công tác và học tập tại nước Pháp xa xôi.
Dù ở xa quê hương, nhưng mỗi khi năm hết Tết đến thì các gia đình kiều bào nơi đây đều tổ chức đón năm mới theo phong tục Tết cổ truyền của dân tộc.
Trong tâm trạng bồi hồi nhớ quê hương, nhớ gia đình, nhớ bạn bè.
Bà con Việt kiều tại Pháp đã chuẩn bị bữa cơm tất niên, mâm ngũ quả, bánh chưng ngày Tết để cùng hướng về quê hương.
Không khí đón Tết năm nay tại tòa thị chính Paris càng vui hơn khi buổi lễ diễn ra đúng vào những ngày cuối cùng của năm cũ.
Vào thời khắc mà tại quê nhà Việt Nam, các gia đình cũng đang sống trong những giờ phút rộn ràng trước thềm năm mới.
Buổi lễ được Đại sứ quán Việt Nam tại Pháp và Tòa thị chính Paris tổ chức long trọng.
Tôi thấy rằng Tết của người Việt ở đây rất đặc sắc.
May mắn được biết một số bạn Việt Nam ở gần chỗ chúng tôi ở.
Tôi thấy văn hóa của người Việt trong ngày Tết cổ truyền rất khác, rất đặc biệt.
Tôi có thể thấy không khí vui tươi, hân hoan của các thế hệ người Việt đón mừng năm mới ở nơi rất trang trọng trong tòa thị chính Paris.
Sự hiện diện của các cộng đồng người nước ngoài tại Tết của các bạn cho thấy văn hóa Việt rất hấp dẫn.
Để chào đón kiều bào, hai tiết mục văn nghệ đã được trình diễn.
Một là phần biểu diễn của dàn hợp ca quê hương với các ca khúc quen thuộc hướng về quê hương đất nước và ca ngợi tinh thần ái quốc của nhân dân Việt Nam.
Tiết mục còn lại là phần trình diễn múa lân với tiếng trống rộn rã đặc trưng của ngày Tết.
Chúng tôi rất vui vì có những người bạn đến từ Việt Nam.
Đến đây chúng tôi thấy Tết của các bạn rất vui, có những phong tục đẹp được gìn giữ từ xa xưa.
Việt Nam và Pháp có mối liên hệ từ rất lâu.
Tôi cũng như rất nhiều người Pháp khác rất yêu mến các bạn.
Vì người Việt rất thân thiện, dễ gần và luôn trân trọng tình cảm với bạn bè.
Nhân dịp năm mới, tôi xin gửi những lời chúc tốt đẹp nhất đến toàn thể người dân Việt Nam.
Bày tỏ niềm vui được tham dự lễ đón Tết cổ truyền của người Việt ở Pháp, thị trưởng thành phố Paris Anna Hidalgo khẳng định.
Sự hiện diện của cộng đồng và văn hóa Việt Nam là một phần rất quan trọng của thủ đô nước Pháp.
Nước Pháp và đặc biệt là Paris rất tự hào vì có sự đóng góp không nhỏ của cộng đồng người Việt.
Không khí Tết ở đây thì vẫn luôn luôn ấm cúng và hạnh phúc như mọi năm.
Trong không khí rộn ràng đón năm mới, Đại sứ Nguyễn Thiệp gửi lời chúc tốt đẹp nhất tới cộng đồng người Việt.
Mong bà con ngày càng đoàn kết, tương thân tương ái và có thêm nhiều đóng góp cho quan hệ hữu nghị và hợp tác giữa hai nước trong năm 2000.
Không khí đón xuân mới rộn ràng, ấm cúng, vui tươi đang lan tỏa trên khắp mọi miền đất nước và tại thành phố Cần Thơ.
Hàng nghìn người dân đã đổ ra đường để chào đón thời khắc chuyển giao giữa năm cũ và năm mới.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Cần Thơ.
Kính thưa quý vị và các bạn, chỉ còn vài giờ nữa thôi, Xuân Mậu Tuất sẽ đến với mọi người, mọi nhà.
Trên phố phường Cần Thơ trước thềm xuân mới lại rộn ràng và xinh đẹp hơn bao giờ hết.
Đã khiến cho những người dân trên đất Tây Đô này lại càng thêm náo nức đón chờ.
Và bây giờ, Ngọc Hân xin mời quý vị và các bạn đến với không khí rộn rã nơi đây.
Tại Cần Thơ, hàng chục vạn người dân thành phố Cần Thơ và các địa phương lân cận.
Đã đổ về trung tâm thành phố Cần Thơ vui xuân đón giao thừa trong không khí vui tươi, phấn khởi.
Các điểm tập trung đông người nhất là công viên Ninh Kiều, đường qua Võ Văn Tần, đại lộ Hòa Bình.
Công viên Lưu Hữu Phước, khu vực trung tâm thương mại Cái Khế và Cồn Cái Khế.
Em sống được Cần Thơ được 3 năm, mỗi mùa xuân về thì trong lòng thật náo nức.
Về cái thành phố này cũng yên bình và nhộn nhịp.
Không khí Tết ở đây thì rất là vui.
Mọi người đều đi đón xuân rất là đông vui.
Chợ hoa rồi là bến Ninh Kiều này.
Em và các cháu cùng gia đình cũng lặn lội suốt một quãng đường dài đi ngắm pháo bông trong năm nay.
Hôm nay đều quyết định là đi từ Hậu Giang lên đây để mà coi cái không khí náo nhiệt ở đây.
Khi mình lên đây thì thấy không khí rất là vui.
Bà con rất là háo hức.
Để mà đón Tết. Mọi người thì đi mua hoa về để mà trưng trang trí nhà cửa.
Thì mình thấy đó mình rất là vui.
Còn vài giờ nữa thì đến giao thừa thì trong lòng rất là háo hức, rất là vui.
Mong là bà con ở đất Cần Thơ cũng như là đất bà con khắp cả nước.
Đón một mùa năm mới rất là hạnh phúc bên gia đình và thành công trong công việc cũng như học tập.
Nét mới trong dịp Tết năm nay, thành phố Cần Thơ tổ chức bắn pháo hoa tại 6 điểm.
Trong đó, pháo hoa tầm cao sẽ được bắn tại khu vực nhà hàng Hoa Sứ, quận Ninh Kiều.
Năm điểm bắn pháo hoa tầm thấp là phường Thốt Nốt, quận Thốt Nốt, thị trấn Phong Điền, huyện Phong Điền.
Thị trấn Thới Lai, quyện Thới Lai, thị trấn Cờ Đỏ, quyện Cờ Đỏ, thị trấn Vĩnh Thạnh, quyện Vĩnh Thạnh.
Kinh phí bắn pháo hoa năm nay đều từ nguồn xã hội hóa, không dùng ngân sách.
Ngoài ra, trước giờ bắn pháo hoa, người dân thành phố có thể xem chương trình nghệ thuật.
Đón giao thừa Xuân Mậu Tuất 2018 tại công viên Lưu Hữu Phước với chủ đề.
Cần Thơ 50 năm hào khí mùa xuân.
Với những sự chuẩn bị chú đáo của thành phố Cần Thơ.
Người dân xứ Tây Đô đón Tết trong không khí tưng bừng, náo nức và ấm áp nghĩa tình.
Trước thềm năm mới Mậu Tuất 2018.
Người dân trên cả nước đang có những mong muốn, những kỳ vọng gì?
Muốn gửi gắm cho một năm mới với nhiều hy vọng mới.
Mời quý vị cùng theo dõi chùm phỏng vấn ngay sau đây của chúng tôi.
Hết năm nay thì em tốt nghiệp nên em cũng mong là năm nay mình sẽ tốt nghiệp.
Và có công việc ổn định và một điều nữa là muốn gia đình luôn mạnh khỏe.
Là một người Hà Nội chuyển vào miền Nam làm việc và sinh sống.
Thì em nghĩ là Sài Gòn 2018 thì em hy vọng là sẽ là một năm.
Thuận lợi trong công việc của em.
Tôi hy vọng các doanh nghiệp hoạt động du lịch sẽ tiếp tục cùng gắn bó.
Phát triển vì lợi ích chung của du lịch Việt Nam.
Có sự gắn kết, chúng ta sẽ có thành công trong năm mới và cả trong tương lai.
Tôi nghĩ rằng đoàn kết từ trong nội bộ thành phố và mở cái khối đại đoàn kết toàn dân tộc của chúng ta.
Đây là cái điều mong muốn của Mặt trận Tổ quốc đối với nhân dân Đà Nẵng nói riêng.
Và nhân dân cả nước nói chung nhân dịp Tết đến xuân về.
Năm 2018 thì cố gắng phát huy những cái mặt mạnh và khắc phục cái được.
Những mặt yếu kém thì dứt khoát là nền kinh tế của nước ta sẽ phát triển tốt.
Và Đảng ta cũng có những cái bài học kinh nghiệm trong cái khâu chống tham nhũng.
Trong cái khâu mà chỉ đạo kinh tế, chỉ đạo sản xuất.
Vâng, thưa quý vị, những ngày giáp Tết, trên khắp đất nước, đường xá nơi đâu cũng tấp nập đông vui.
Người người nhà nhà hối hả mua sắm và đâu đâu cũng vang lên tiếng nói tiếng cười.
Hẹn nhau cùng đón giao thừa, cùng ăn bữa cơm tất niên sum vầy.
Đó là những giá trị truyền thống tốt đẹp trong ngày Tết đến xuân về của dân tộc Việt Nam ta.
Ngoài Việt Nam thì ở châu Á còn một số quốc gia khác.
Cũng giữ phong tục đón Tết âm lịch như là Hàn Quốc, Mông Cổ, Singapore và Trung Quốc.
Và mỗi dân tộc lại có những phong tục tập quán và cách đón Tết đặc sắc khác nhau.
Dù có không ít những khác biệt do đặc thù về văn hóa, song về tự chung thì Tết âm lịch luôn mang ý nghĩa là một dịp để các thành viên trong gia đình cùng sum họp, cùng đón chào năm mới bình an và hạnh phúc.
Tại Singapore, lễ hội chào đón năm Mậu Tuất 2018 đã được tổ chức tưng bừng khắp các đường phố ở khu vực Chinatown.
Vào ban đêm, cả khu phố rực rỡ ánh đèn lồng muôn màu sắc mang hình bông hoa cùng với các chú chó ngộ nghĩnh và đáng yêu.
Đặc biệt trong những ngày này, khi năm mới Mậu Tuất đang đến gần, người dân của đảo quốc Sư Tử lại tất bật trang hoàng nhà cửa, mua sắm đồ trang trí để chuẩn bị đón năm mới bên gia đình và người thân.
Tết Nguyên đán là dịp rất có ý nghĩa đối với chúng tôi.